Hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các Bộ Công Thương, Khoa học và Công nghệ, các bộ ngành trung ương và địa phương xây dựng hoàn thiện chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, có tiềm năng phát triển trong một số ngành lĩnh vực.
Có lợi thế cạnh tranh, xây dựng các giải pháp, chính sách thu hút mạnh đầu tư của các tập đoàn đa quốc gia.
Gắn với phát triển doanh nghiệp trong nước và công nghiệp phụ trợ.
Thúc đẩy sự gắn kết giữa doanh nghiệp trong nước với khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tổ chức thực hiện nghị quyết số 07 ngày 18 tháng 11 năm 2016 của Trung ương về chủ trương.
Giải pháp cơ cấu lại ngân sách nhà nước, quản lý nợ công để đảm bảo nền tài chính quốc gia an toàn.
Bền vững, kiểm soát chặt chẽ các chỉ tiêu nợ công trong thời hạn cho phép.
Ngay trong quý 1 năm 2017, cần phải tổng hợp, báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình nợ công.
Danh mục dự án và các khoản vay bảo lãnh chính phủ nhằm hạn chế tối đa cấp bảo lãnh chính phủ cho các khoản vay mới.
Tối qua tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ kỷ niệm.
Cùng dự còn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An và nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Tỉnh Vĩnh Phúc được tái lập và hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 1997, sau 29 năm hợp nhất với tỉnh Phú Thọ.
Là tỉnh nằm trong khu vực đồng bằng châu thổ sông Hồng.
Có vị trí chiến lược quan trọng trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Từ một tỉnh thuần nông khi mới tái lập khó khăn, thiếu thốn về mọi mặt, thu ngân sách chỉ đạt xấp xỉ 100 tỷ đồng.
Đến nay, Vĩnh Phúc đã trở thành một trong những tỉnh có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao và có đóng góp cho ngân sách trung ương.
Năm 2009, thu ngân sách trên địa bàn vượt qua mốc 10.000 tỷ đồng và đến năm 2014 vượt trên 20.000 tỷ đồng.
Ước thực hiện năm 2016 đạt 30,8 nghìn tỷ đồng, gấp 280 lần so với năm 19.
Cùng với đó, lĩnh vực văn hóa xã hội có chuyển biến mạnh mẽ.
Ngành giáo dục và đào tạo không ngừng phát triển cả về quy mô và chất lượng giáo dục.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị trường học được tăng cường.
Vĩnh Phúc là tỉnh thứ 5 của toàn quốc được công nhận đạt chuẩn phổ cập mẫu giáo 5 tuổi vào năm 2000.
Và đạt phổ cập tiểu học mức độ 2 năm 2015.
Tại buổi lễ, ghi nhận những thành tựu mà Vĩnh Phúc đã đạt được.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Với chủ đề Vì cộng đồng, vì doanh nghiệp, kết nối thịnh vượng.
Chương trình Đêm Doanh nghiệp 2016 đã được diễn ra vào tối qua tại Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới tham dự chương trình.
Đêm doanh nghiệp 2016 có sự góp mặt của hơn 600 doanh nghiệp thủ đô Hà Nội.
Trong đó hơn 150 cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc, nổi bật đã được trao thưởng với các hạng mục như.
Huân chương Lao động, cờ thi đua Thủ tướng Chính phủ, cờ thi đua, bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cúp doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu Hà Nội vàng của Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ thành phố Hà Nội.
Có thể nói, sự ghi nhận và tôn vinh của Đảng, Nhà nước, thành phố là phần thưởng xứng đáng cho đóng góp.
Về kinh tế xã hội của các cá nhân và tập thể là động lực khích lệ cho các đơn vị phát triển và thành công hơn nữa.
Đêm doanh nghiệp là chương trình được tổ chức thường niên, không chỉ là nơi tôn vinh những doanh nghiệp có thành tích.
Trong hoạt động sản xuất mà còn là dịp để các doanh nghiệp gặp gỡ, giao lưu lẫn nhau, cùng nhau tìm hướng liên kết, phát triển bền vững.
Cũng trong tối qua tại Hà Nội, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng ba. Tới dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tại buổi lễ, các thế hệ nghệ sĩ múa rối Việt Nam đã ôn lại chặng đường lịch sử của Nhà hát Múa rối Việt Nam.
Sau hơn nửa thế kỷ trưởng thành và phát triển.
Nhà hát Múa rối Việt Nam đã đạt được nhiều thành tiệu về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sưu tầm.
Bảo tồn các loại hình múa rối, đào tạo và nghiên cứu nghệ thuật múa rối trong thời đại mới.
Đồng thời tạo nên nhiều chương trình, vở diễn có giá trị nghệ thuật cao.
Đóng góp vào sự phát triển của nền văn học nghệ thuật nước nhà.
Năm qua là một chặng đường phấn đấu sáng tạo không ngừng của biết bao thế hệ của nhà hát múa rối Việt Nam.
Để thực sự trở thành cái nôi nghệ thuật lớn gắn liền với những chặng đường phát triển của nền văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Cũng tại lễ kỷ niệm 60 năm thành lập, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã vinh dự đón nhận.
Huân chương độc lập hạng ba do Chủ tịch nước trao tặng.
Tại Hà Nội, Bộ Công Thương vừa tổ chức lễ công bố các tác phẩm được đánh giá cao.
Tại cuộc thi sáng tác biểu tượng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đây là hoạt động thuộc nhóm chương trình hỗ trợ nhằm thay đổi tích cực về nhận thức và hành vi của cộng đồng.
Thuộc danh mục của đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Sau hơn 3 tháng triển khai và phát động trên cả nước, tính đến hết ngày 9 tháng 12.
Ban tổ chức đã nhận được 125 tác phẩm dự thi.
Qua 3 vòng chấm, ban giám khảo đã chọn 7 tác phẩm được đánh giá cao.
Các tác phẩm được lựa chọn đã thể hiện vị trí.
Vai trò của cuộc vận động trong xu thế phát triển và hội nhập kinh tế quốc tế hiện nay.
Đảm bảo tính thẩm mỹ, thể hiện được tính đặc thù về danh tiếng.
Hình ảnh cuộc vận động nhằm phát huy mạnh mẽ lòng yêu nước, xây dựng văn hóa tiêu dùng của người Việt Nam.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã được triển khai gần 8 năm.
Và ngày càng thu hút sự quan tâm của người dân Việt Nam.
Cũng như các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh hàng Việt.
Tỷ lệ người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam ngày càng được nâng lên.
Do các nhà sản xuất đã chú trọng đến các dịch vụ của mình để đáp ứng hơn nữa nhu cầu của người tiêu dùng.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng vừa tổ chức trao giải thưởng Vô Lăng Vàng lần thứ tư năm 2000.
Đây là cuộc thi thu hút đông đảo sự tham gia của các doanh nghiệp vận tải và các đội ngũ lái xe nói riêng.
Trong việc chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông và phòng tránh tai nạn giao thông trên toàn quốc.
Sau 4 năm tổ chức và phát động, cuộc thi đã thu hút được nhiều các đơn vị kinh doanh vận tải.
Đội ngũ lái xe trên khắp cả nước.
Năm 2013, với sự tham gia của hơn 50 đơn vị và gần 300 lái xe, số lượng tăng nhanh qua từng năm.
Với sự tham gia của 500 đơn vị và 6 lái xe tham gia trong năm 2016.
Ban tổ chức đã bình chọn và trao giải cho 3 doanh nghiệp và 23 giải tập thể.
Hai giải thưởng cá nhân, 57 lái xe.
Và 4 giải thưởng văn hóa giao thông cá nhân.
Cuộc thi nhằm phát động phong trào thi đua xây dựng, nâng cao ứng xử, ý thức của người lái xe trong văn hóa giao thông.
Giải thưởng Vô Lăng Vàng là giải thưởng đầu tiên ghi nhận và tôn vinh những tấm gương sáng điển hình.
Trong công tác vận hành vận tải và góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho các lái xe.
Các doanh nghiệp vận tải, hợp tác xã vận tải có nhiều đóng góp trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông nói chung.
Và ý thức của đội ngũ lái xe nói riêng trong việc chấp hành luật trật tự an toàn giao thông và phòng tránh tai nạn giao thông.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Đà Nẵng thống nhất phương án xây dựng hầm chui vượt sông Hàn.
Chung quanh bộ quy tắc ứng xử dành cho cán bộ công chức thủ đô.
Tại Sapa vào sáng nay ngày 29 tháng 12, nhiệt độ đã xuống mức rét hại chỉ còn 5,9 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, đây là đợt lạnh nhất từ đầu mùa đông tới nay tại Sapa.
Nhiệt độ thấp kèm theo sương mù dày đặc, có lúc có mưa khiến cảm giác rét buốt càng tăng thêm.
Nhiệt độ thấp gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân và hành trình du lịch của các du khách.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân huyện Sapa.
Đã khuyến cáo cho người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi.
Đồng thời chỉ đạo phòng nông nghiệp hướng dẫn bà con ủ thức ăn và giữ ấm cho gia súc.
Một số vùng nhiệt độ quá thấp không có điều kiện.
Thì hướng dẫn người dân di chuyển gia súc về vùng thấp, hạ huyện để tránh rét.
Du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn.
Đặc biệt các tour leo núi có ngủ qua đêm phải trang bị lều bạt.
Và các vật dụng bảo đảm đủ ấm bởi nhiệt độ ban đêm có thể xuống mức 3 đến 4 độ C.
Các lái xe khi tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 4D phải chú ý đi chậm.
Có đèn xuyên sương và giữ khoảng cách an toàn.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn.
Trong ngày và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi ở Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh Trung Bộ.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn dự báo các tỉnh miền Bắc trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất từ 12 đến 14 độ C.
Ngày trời nắng, nhiệt độ từ 20 đến 20 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2016 đến ngày 1 tháng.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động.
Gió đông trên cao nên ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng từ 100 đến 300 mm trên một đợt.
Trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1 đến báo động 2.
Riêng tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên.
Lũ lên mức báo động 2 đến báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông và mưa lũ.
Ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2 đến cấp 3.
Liên quan đến việc có nhiều ý kiến trái chiều.
Chung quanh phương án xây dựng cầu đường bộ hay là hầm chui qua sông Hàn.
Đoạn nối từ đường Đống Đa, quận Hải Châu qua đường Vân Đồn.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng qua nhiều lần họp đã thống nhất chủ trương.
Triển khai phương án xây dựng hầm chui chạy thẳng qua sông Hàn.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, sau khi bàn bạc.
Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã thống nhất phương án xây dựng hầm chui.
Chạy thẳng vượt sông Hàn của công ty cổ phần tư vấn thiết kế cầu lớn hầm.
Dự kiến dự án sẽ bắt đầu khởi công từ năm 2025.
Và hoàn thành trong vòng 36 tháng với tổng kinh phí khoảng
theo sở giao thông vận tải tp đà nẵng phương án xây dựng hầm chui chạy thẳng qua sông

Phố, phương án xây dựng hầm chui chạy thẳng qua sông đã được thành phố cân nhắc rất kỹ.
Qua đó đảm bảo giữ lại được mặt sông rộng lớn để tổ chức các sự kiện.
Và tránh được mưa, gió, giảm ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện.
Ngoài ra, một số chuyên gia cho rằng việc xây dựng hầm chui tuy tốn kém.
Nhưng giúp Đà Nẵng hướng tới khai thác không gian ngầm trong tương lai.
Giữa cái cầu và hầm thì tôi ở góc độ chuyên môn, vì tôi nói là muốn khai thác không gian ở bên dưới.
Tức là không gian ngầm ấy, thì cái việc mà xây dựng cầu ở đây là hợp lý.
À, xin lỗi, xây dựng hầm là hợp lý. Chúng ta làm hầm thì chúng ta mới có cái điều kiện để khai thác không gian ngầm bên dưới.
Và chúng ta kết nối được cái không gian ngầm giữa bên này sông với bên kia sông.
Ở thành phố này, cái điểm này là một trong những điểm lý tưởng về khai thác.
Để kết nối không gian ngầm ở hai bên.
Với việc thông qua quyết định làm hầm chui vượt sông Hàn.
Thành phố Đà Nẵng có thể sẽ trở thành địa phương đầu tiên của khu vực miền Trung.
Xây dựng công trình hầm vượt sông.
Tại Bình Phước, hôm qua ngày 28 tháng 12, Công ty Cổ phần Môi trường Bình Phước.
Tổ chức khánh thành giai đoạn 1 nhà máy xử lý rác công nghiệp và chất thải nguy hại khu vực 2.
Đây là một trong những công trình chào mừng nhân dịp 20 năm tái lập tỉnh Bình Phước sắp tới.
Nhà máy xử lý rác thải công nghiệp và chất thải nguy hại khu vực 2.
Được xây dựng trên khu đất có diện tích hơn 35 hectare.
Tại ấp Suối Binh, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Với tổng nguồn vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng và thời gian hoạt động là 49 năm.
Sau 2 năm xây dựng, nhà máy này đã hoàn thành.
Giai đoạn 1 với vốn đầu tư 180 tỷ đồng.
Lắp đặt thành công hai hệ thống xử lý khí thải bằng túi lọc tĩnh điện đạt chuẩn châu Âu.
Cho xỉ sau đốt được hóa rắn để tái sử dụng trong xây dựng.
Hệ thống xử lý chất thải lỏng có công suất 20 m ba trên giờ.
Nước thải đạt loại A, hệ thống chôn lấp chất thải theo hình thức đóng kén bê tông nguyên khối.
Dự kiến mỗi năm nhà máy sẽ xử lý được khoảng 73.000 tấn rác công nghiệp và chất thải nguy hại.
Hiện nay tỉnh Đắk Nông đang gấp rút hoàn thành các thủ tục cần thiết.
Để thành lập mới 5 thôn tại hai xã Quảng Trực và Đắc Ngô của huyện biên giới Tuy Đức.
Nhằm ổn định dân di cư tự do trên địa bàn.
Đây cũng là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Sau khi đi kiểm tra nắm tình hình đời sống của người dân hai xã tại Đắk Nông.
Trước mắt, tỉnh Đắk Nông sẽ đầu tư khoảng 6 tỷ đồng để xây dựng hạ tầng thiết yếu như điện và nước sạch.
Để bảo đảm điều kiện bước đầu trong việc bố trí sắp xếp ổn định dân cư khi thành lập thôn mới.
Dự kiến các hạng mục này sẽ được triển khai thực hiện vào quý 1 năm 2020.
Bên cạnh hạ tầng dân cư, Đắk Nông cũng chỉ đạo huyện Tuy Đức, xã Quảng Trực và Đắc Ngô.
Tổ chức họp dân lấy ý kiến cử tri để bầu ra bộ máy hành chính cấp thôn hoạt động ngay khi các thôn được thành lập.
Trên cơ sở 5 thôn hạt nhân này sẽ tái bố trí dần để thiết lập các khu dân cư mang tính ổn định lâu dài.
Quảng Trực và Đắc Ngô là hai xã biên giới thuộc huyện Tuy Đức, Đắk Nông.
Trên địa bàn này hiện có khoảng 1.600 hộ dân với khoảng 5.000 nhân khẩu, chủ yếu là dân tộc thiểu số.
Chuyển đến với một thông tin đáng chú ý tại Bắc Kạn.
8 năm sau khi phải phẫu thuật vì bị tai nạn giao thông, ông Ma Văn Nhật sinh năm 1962.
Trú tại xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, không thể ngờ rằng trong bụng mình vẫn còn một chiếc kéo.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đang tiến hành xác minh.
Việc bác sĩ phẫu thuật để quên chiếc kéo dài 15 cm trong ổ bụng ông Ma Văn Nhật từ 18 năm trước.
Tháng 6 năm 1998, ông Ma Văn Nhật bị tai nạn giao thông và được chỉ định phẫu thuật.
Sau khi phẫu thuật, ông Nhật vẫn sinh hoạt bình thường.
Tuy nhiên gần đây thấy đau bụng, ông đã đến siêu âm tại Bệnh viện Gang thép Thái Nguyên.
Và Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn thì đều phát hiện trong ổ bụng có một chiếc kéo.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn, sau khi tiếp nhận thông tin từ người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ xác minh, sau đó sẽ đưa ra phương án xử lý cụ thể.
Tuy nhiên do thời gian quá lâu, hồ sơ bệnh án đã hủy nên bệnh viện đang cho kiểm tra lại những bác sĩ.
Tham gia kíp mổ cho ông Nhật vào năm 1998.
Khi xác minh đầy đủ, ban giám đốc bệnh viện sẽ họp và đưa ra xử lý cụ thể.
Theo lãnh đạo bệnh viện Bắc Kạn, đây là trường hợp hy hữu và là bài học cho các bác sĩ trong ngành.
Bệnh viện sẽ thông báo trường hợp này đến các bác sĩ kíp mổ trong 18 năm trước.
Thành phố Hà Nội dự kiến sẽ ban hành bộ quy tắc ứng xử dành cho cán bộ công chức.
Trong đó quy định rõ những việc công chức nên làm và không nên làm khi đến công sở.
Đây được cho là một giải pháp khắc phục tình trạng xuống cấp trong cách ứng xử.
Sau hàng loạt các hành động lệch chuẩn của một bộ phận công chức trong thời gian qua.
Tuy nhiên, những quy định đi quá sâu vào quyền cá nhân đang gây tranh cãi trong dư luận.
Bộ quy tắc ứng xử dành cho cán bộ công chức thành phố Hà Nội được áp dụng với công chức làm việc.
Trong các cơ quan Đảng, Nhà nước, tổ chức chính trị xã hội, lực lượng vũ trang.
Và các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc thành phố Hà Nội.
Bộ quy tắc ứng xử này có 6 chương 16 điều, đưa ra nguyên tắc ứng xử trong mối quan hệ cơ bản.
Như quy tắc ứng xử chung, ứng xử với đồng nghiệp, ứng xử với người dân, ứng xử giữa các cơ quan.
Bên cạnh đó, bộ quy tắc cũng đưa ra một số quy tắc cụ thể về trang phục khi đến công sở.
Theo ý kiến của nhiều người, đây là hành động đúng đắn và nên làm trong một xã hội hiện đại.
Có nhiều nét văn hóa giao thoa hiện nay. Tôi nghĩ thì cũng nên ban hành, bởi vì bây giờ thời đại cũng văn minh, thế nhưng mà cũng lại yêu cầu của Hà Nội vẫn giữ gìn cái xây dựng người.
Thì người dân bình thường ứng xử thanh lịch văn minh, nhưng cán bộ công chức lại càng phải ứng xử thanh lịch văn minh. Và thanh lịch văn minh thì trong cuộc sống của mình, nhưng mà trong cái hoạt động của cán bộ công chức.
Lại càng cần thiết, đặc biệt nơi công cộng của Hà Nội.
Bởi vì Hà Nội bây giờ không phải của cá nhân ai mà Hà Nội của chúng ta.
Theo nhiều người, bộ quy tắc ứng xử này vẫn còn nhiều tiêu chí rất chung chung, mơ hồ.
Thậm chí một số quy định đi quá sâu vào quyền cá nhân khiến cán bộ công chức khó đi vào cuộc sống.
Như trang phục khi đến công sở, mặc áo có tay, cổ áo.
Mặc váy đến đầu gối, sử dụng trang sức nước hoa phù hợp.
Thực ra thì mình thấy rằng đây là một cái vấn đề nó cũng hết sức là tế nhị.
Bởi vì là khi mà người ta đi làm đến công sở ấy.
Thì người ta mặc định một cái điều là đến cơ quan là đã phải gọn gàng ngăn nắp rồi.
Và cái vấn đề lịch sự hay không thì thực sự nó là cái đánh giá của mỗi người.
Và do cá tính của mỗi người nữa.
Không nhất thiết là cứ phải gọn gàng ngăn nắp thì người ta mới làm tốt được cái công việc của mình.
vì vậy thì
Nên đưa ra những cái quy tắc nào nó phù hợp.
Và không quá áp đặt người ta phải làm như thế này, phải nói như thế này.
Và theo tôi thì những cái quy định đấy phải được số đông mọi người ủng hộ.
Thì hẵng nên đưa ra, chứ nếu không đưa ra mà mọi người không ủng hộ.
Và nó gây ra quá nhiều tranh cãi thì cũng không nên.
Thực tế trong thời gian qua, không ít cán bộ công chức thủ đô.
Đã có những cách ứng xử hành động lệch chuẩn khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Bởi vậy, việc ban hành bộ quy tắc ứng xử đối với cán bộ công chức thành phố Hà Nội là cần thiết.
Tuy nhiên, để bộ quy tắc này thực sự đi vào cuộc sống.
Hà Nội cần tiếp tục lắng nghe và tiếp thu những ý kiến đóng góp để chỉnh sửa sao cho phù hợp.
Đặc biệt, vấn đề được nhiều người đặt câu hỏi.
Ai là người sẽ chịu trách nhiệm giám sát đối với những trường hợp vi phạm?
Khi bộ quy tắc ứng xử này được ban hành.
Một chương trình truyền hình trực tiếp hấp dẫn đón chào năm mới 2019.
Một không gian nghệ thuật với những tiết mục ca múa nhạc đặc sắc kể về những người canh biển.
Hiện diện mọi nơi, mọi lúc trên lãnh hải Việt Nam.
Vượt qua sóng gió, âm thầm nhưng quyết liệt.
Thực hiện nhiệm vụ chấp pháp, bảo vệ chủ quyền, giữ gìn an ninh trật tự và hộ vệ cứu hộ ngư dân.
Họ chính là những chiến sĩ can trường của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trong những ngày đầu năm mới là thời điểm của sum họp gia đình.
Thì những người lính biển vẫn đang từng ngày, từng giờ vững vàng trên từng.
Dặm lãnh hải để góp phần bảo vệ sự bình yên cho Tổ quốc.
Những kỷ niệm về những lần thực hiện nhiệm vụ.
Những câu chuyện cảm động về tình quân dân trên biển cả.
Hay nỗ lực vượt lên hoàn cảnh để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của chiến sĩ cảnh sát biển.
Hay những điều lần đầu được kể về giá trị của biển Việt Nam.
Cùng các ca khúc đi cùng năm tháng về người lính biển.
Tất cả sẽ được truyền tải trong chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt.
Những người canh biển, tường thuật trực tiếp từ cầu cảng vùng cảnh sát biển 1.
Thành phố Hải Phòng, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Vào 20 h ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mời quý vị khán giả đón xem.
Trong phần tin quốc tế, bắt thêm nghi can liên quan đến vụ đâm xe tải ở Đức.
Mỹ sắp công bố một loạt lệnh trừng phạt Nga.
Tiến trình điều tra vụ lao xe tải vào đám đông tại Berlin tiếp tục có thêm tình tiết mới.
Hôm qua, cảnh sát Đức đã bắt giữ một đối tượng người Tunisia 40 tuổi.
Sau khi khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Theo đó, thì đối tượng này bị nghi ngờ có quan hệ với nghi can chính là Anis Amri.
Theo điều tra, số điện thoại của nghi can này được lưu trong điện thoại của Amri.
Kết quả điều tra mới nhất cho thấy sau khi thực hiện vụ tấn công.

Đã chạy trốn sang Hà Lan và đi tiếp sang Pháp rồi mới đến Italia.
Nơi đối tượng này bị cảnh sát sở tại tiêu diệt trong một cuộc đấu súng rạng sáng ngày 23 tháng 12.
Cùng ngày, nhà chức trách Tunisia thông báo đã bắt giữ cháu trai của Amri.
Và hai người đàn ông khác được cho là thành viên của một mạng lưới khủng bố có liên quan.
Tuy nhiên, Tunisia không đưa ra mối liên hệ trực tiếp nào giữa ba tên này.
Với vụ tấn công vào khu chợ Giáng sinh ở trung tâm Berlin.
Trong bối cảnh khủng bố gia tăng tại châu Âu trong thời gian gần đây.
Một loạt quốc gia ở khu vực này đã tăng cường các biện pháp an ninh.
Đặc biệt là trước thềm đón năm mới 2017, thời điểm nguy cơ tấn công khủng bố tăng cao.
Tại Nga, giới chức thủ đô Moscow quyết định thắt chặt an ninh trên khắp thành phố.
Hơn 10.000 cảnh sát đã tăng cường hiện diện tại khắp các khu chợ Giáng sinh.
Cũng như các quầy hàng lưu niệm.
Nhiều biện pháp bảo đảm an toàn nghiêm ngặt cũng được triển khai.
Tại các tụ điểm công cộng trong thành phố do lượng du khách đổ về tăng cao.
Trong suốt dịp lễ kéo dài đến hết tháng 1 tới.
Trong khi đó tại Đức, chính quyền thành phố Cologne cũng đẩy mạnh các biện pháp bảo đảm an ninh.
Trước thềm năm mới sau vụ tấn công tại Berlin hồi tuần trước.
Khoảng 10 chiếc xe tải gắn vòi rồng và nhiều hàng rào bê tông.
Được đặt bên ngoài các khu vực an ninh nhạy cảm.
Ngoài ra, lần đầu tiên trong năm, cảnh sát Cologno đã sử dụng camera giám sát an ninh.
Bên cạnh đó, các nước châu Âu khác cũng đẩy mạnh chiến dịch truy quét khủng bố.
Cảnh sát thủ đô Bruxelles của Bỉ cũng đã bắt giữ một thiếu niên 14 tuổi.
Sau khi phát hiện một chai chứa chất nổ cất trong ba lô đi học.
Cũng như nhiều vật liệu nổ trong phòng riêng.
Tại Tây Ban Nha, hai người đàn ông cũng bị bắt giữ ở thủ đô Madrid.
Do bị nghi ngờ truyền bá tư tưởng Hồi giáo cực đoan.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã có bài phát biểu dài 70 phút.
Liên quan tới tiến trình hòa bình tại Trung Đông.
Trong bài phát biểu thì ông Kerry cảnh báo.
Chương trình xây dựng nhà định cư của Israel tại.
Bờ Tây không chỉ đe dọa tới hòa bình tại Trung Đông.
Mà còn ảnh hưởng tới chính tương lai của đất nước này.
Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cảnh báo Israel đang hướng tới việc chiếm đóng vĩnh viễn.
Những vùng đất của người Palestine tại bờ Tây thông qua chương trình xây nhà định cư.
Bên cạnh đó, ông Kerry nhấn mạnh giải pháp hai nhà nước là cách duy nhất.
Để giải quyết xung đột dai dẳng giữa Israel và Palestine.
Nếu các bên chịu nhượng bộ và tiến hành các thỏa thuận trao đổi lãnh thổ.
Do đó, việc Washington sử dụng.
Phiếu trắng thay vì quyền dùng phủ quyết đã giúp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua một nghị quyết lên án chương trình định cư của Israel hồi tuần trước.
Là nhằm bảo vệ giải pháp hai nhà nước này.
Ngay sau bài phát biểu của Ngoại trưởng Kerry, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Gọi đây là hành động chống lại nước này, đồng thời khẳng định nguyên nhân gốc rễ.
Của bất ổn tại Trung Đông chính là sự phản đối của Palestine về một nhà nước Do Thái.
Thủ tướng Netanyahu cũng bày tỏ hy vọng sớm hợp tác với Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Người đã cam kết sẽ theo đuổi các chính sách ủng hộ Israel. Ostensibly about peace between Israelis and Palestinians.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ hôm qua đưa tin chính quyền của Tổng thống Barack Obama.
Đang chuẩn bị công bố một loạt biện pháp đáp trả nhằm vào Nga.
Do Washington cáo buộc Moscow can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vừa qua.
Tờ Washington Post dẫn lời các quan chức giấu tên cho biết.
Các biện pháp trừng phạt Nga sẽ được công bố trong tuần này.
Bao gồm các lệnh trừng phạt kinh tế và ngoại giao.
Các thượng nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa.
Cũng đã kêu gọi Mỹ có phản ứng cứng rắn hơn đối với sự can thiệp của Nga trong cuộc bầu cử tổng thống.
Trước đó, Tổng thống Barack Obama đã cáo buộc Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Chỉ đạo các vụ tấn công mạng để đánh cắp thư điện tử của Đảng Dân Chủ.
Mà cộng đồng tình báo Mỹ cho rằng là nhằm giúp ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống vừa qua.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Tomomi Inada hôm nay đã đến thăm đền Yasukuni ở Tokyo.
Ngôi đền thờ cúng.
Những người Nhật Bản thiệt mạng trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong đó có cả tội phạm hạng A.
Động thái này diễn ra một ngày sau khi bà Inaza có chuyến thăm mang tính biểu tượng.
Tới Trân Châu Cảng cùng Thủ tướng Shinzo Abe.
Tại buổi viếng thăm, Bộ trưởng Tomomi Inada cho rằng dù Nhật Bản và Mỹ từng tham chiến ác liệt.
Nhưng hai nước vẫn là đồng minh khăng khít.
Đây là lần đầu tiên bà Tomomi Inada thăm đền Yasukuni.
Kể từ khi đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Quốc phòng hồi tháng 8 vừa qua.
Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nhật Bản hiện chưa đưa ra bình luận gì về chuyến thăm trên.
Việc các nhà chính trị gia Nhật Bản đến thăm ngôi đền này khiến các quốc gia khác như Hàn Quốc.
Và Trung Quốc phản đối bởi các nước coi động thái này là tưởng nhớ các tội phạm chiến tranh.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng người nhập cư châu Âu, Bộ Nội vụ Italia vừa thông báo.
Số người nhập cư bất hợp pháp đến nước này trong năm nay đã tăng 18,21% so với năm ngoái.
Lên đến hơn 180.000 người.
Trong năm 2016, đã có 180.392 người nhập cư bất hợp pháp đến Italia.
Con số này bao gồm 24.929 trẻ em không có người thân đi kèm kể từ đầu năm.
Trung bình mỗi tháng có 7.018 người nhập cư bất hợp pháp chọn quốc gia này là điểm đến.
Hầu hết là đến từ các nước châu Phi.
Hiện có tới 2.600 thành phố ở Italia đang tiếp nhận khoảng 200.000 người nhập cư bất hợp pháp.
Chính phủ nước này dự kiến sẽ xây dựng thêm các trung tâm tiếp nhận người nhập cư mới.
Tại các thành phố khác.
Theo các chuyên gia về người di cư, hầu hết số người nhập cư đến Italia không phải là người tị nạn.
Hay chạy trốn các cuộc chiến tranh xung đột hay tình trạng nghèo đói.
Mà là những thanh niên trẻ thuộc tầng lớp trung lưu.
Các nhóm buôn người ở các nước châu Phi thường khuyến khích người dân đến Italia.
Thông qua các chiến dịch quảng cáo rằng họ sẽ được tiếp đón nồng hậu.
Cũng như được hỗ trợ phúc lợi xã hội đầy đủ.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.